Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Lưu Bình Nhưỡng, sinh năm 1963, trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội để điều tra về tội cưỡng đoạt tài sản.
Các quyết định, lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình phê chuẩn.
Đây là kết quả điều tra mở rộng vụ án Phạm Minh Cường, sinh năm 1986, thường gọi là Cường Quắt, là đối tượng hình sự có 3 tiền án, trú tại xã Thụy Xuân, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình về tội cưỡng đoạt tài sản.
Quá trình bắt khám xét, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình thu giữ nhiều đồ vật, tài liệu có dấu hiệu vi phạm pháp luật, phục vụ công tác điều tra mở rộng vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án theo quy định.
Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh Võ Khánh Hưng vừa ký quyết định thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô không thời hạn đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi. Quyết định có hiệu lực kể từ ngày ký là ngày 13 tháng 11 năm 2000.
Lý do thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải bằng ô tô không thời hạn đối với công ty này được Sở căn cứ theo điều 19 Nghị định 10/2020 quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe.
Khi doanh nghiệp này cung cấp bản sao không đúng với bản chính hoặc thông tin sai lệch trong hồ sơ đề nghị cấp giấy phép kinh doanh. Trước đó, thanh tra Sở Giao thông Vận tải đã có quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với công ty Thanh Bưởi.
Với 8 lỗi vi phạm trong hoạt động kinh doanh, công ty này bị xử phạt 91 triệu đồng, đồng thời áp dụng hình thức xử phạt bổ sung là tước quyền sử dụng giấy phép kinh doanh vận tải xe ô tô 3 tháng kể từ ngày 3 tháng 11.
Ngoài những lỗi vi phạm trên, Sở Giao thông Vận tải đang xác minh pháp lý khu đất mà công ty này đăng ký làm bãi đỗ xe trong hồ sơ xin giấy phép kinh doanh tại số 17 Phạm Hùng, xã Phước Lộc, huyện Nhà Bè.
Qua làm việc, công ty không chứng minh được quyền sử dụng hợp pháp bãi đỗ xe tại huyện Nhà Bè.
Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Nguyễn Văn Dình sinh năm 1980, trú tại xã Khánh Hòa, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thới Bình của tỉnh Cà Mau bắt giữ để điều tra làm rõ.
Theo đó, vào tối ngày 13 tháng 11, ngay sau khi nhận được tin báo tại ấp 9 xã Tân Lộc Bắc xảy ra vụ cướp giật dây chuyền, lực lượng công an đã tiến hành truy xét và bắt được đối tượng Nguyễn Văn Dình cùng tang vật.
Bước đầu Dình khai nhận.
Trước đó đã thực hiện hành vi cướp giật sợi dây chuyền của một phụ nữ khác trên địa bàn xã Tân Lộc.
Ngoài ra còn thực hiện một số vụ cướp giật khác trên địa bàn xã Tân Phú, xã Chí Phải, huyện Thới Bình.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Khoe chiến tích bốc đầu xe máy khi tham gia giao thông trên mạng, một nam thanh niên trú tại bản Láy, xã Tân Xuân, huyện Vân Hồ của tỉnh Sơn La bị lực lượng chức năng công an huyện Vân Hồ xử lý.
Trước đó trên mạng xã hội lan truyền video clip ghi lại hình ảnh nam thanh niên có hành vi không đội mũ bảo hiểm, không có giấy phép lái xe, điều khiển xe một cách.
Một bánh đối với xe mô tô hai bánh khi tham gia giao thông tại huyện Vân Hồ.
Tiến hành điều tra, công an huyện Vân Hồ xác định nam thanh niên thực hiện các hành vi trên là Phàng A Chia, sinh năm 2006, trú tại bản Láy, xã Tân Xuân, huyện Vân Hồ.
Người ngồi phía sau là Mùa A Say, sinh năm 2007, trú cùng bản.
Hiện công an huyện Vân Hồ đã lập hồ sơ xử lý Phàng A Chia về các hành vi không đội mũ bảo hiểm cho người đi xe mô tô, xe máy.
Người đủ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi điều khiển xe mô tô có dung tích xi lanh từ 50 cm khối trở lên, điều khiển xe mô tô chạy một bánh đối với loại xe hai bánh.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn cho biết.
Hiện nay thì bộ phận không khí lạnh vẫn đang di chuyển xuống phía Nam.
Trong khi đó thì miền Trung tiếp tục mưa lớn gây ngập úng ở nhiều địa phương.
Khoảng đêm nay, ngày 15 tháng 11, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến phía Tây Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ.
Gió đông bắc trong đất liền mạnh lên cấp 3, vùng ven biển cấp 4 đến cấp 5, giật cấp 6, cấp 7.
Ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, trời rét về đêm và sáng.
Trong đợt không khí lạnh này, nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ phổ biến từ 14 đến 17 độ.
Riêng khu vực vùng núi Bắc Bộ phổ biến từ 11 đến 14 độ, vùng núi cao có nơi dưới 10 độ C.
Vào đêm qua ngày 14 tháng 11, ở khu vực Thừa Thiên Huế có mưa rất to và rông.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Từ ngày 15 tháng 11 đến đêm ngày 16 tháng 11, ở khu vực từ Nam Nghệ An đến Quảng Trị.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Cơ quan chức năng cảnh báo người dân cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng các diện tích lúa hoa màu tại các khu vực trũng thấp.
Đề phòng mưa với cường độ lớn trong một thời gian ngắn, gây ngập úng tại các khu đô thị.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Đến 10 giờ sáng nay, nước lũ trên toàn tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục dâng cao.
Nhiều tuyến đường ngập sâu, hàng ngàn nhà dân nước ngập từ 0,3 đến 1,7 mét.
Mưa lớn cũng làm nhiều tuyến đường ở thành phố Huế ngập sâu.
Khiến hàng loạt phương tiện không thể lưu thông, bị chết máy.
Nhiều chủ xe ô tô phải nhờ cầu cứu xe cứu hộ.
Người dân sử dụng ghe thuyền để đi lại hoặc lội bí bõm trong biển nước.
Trước diễn biến phức tạp của mưa lũ và mực nước đang tiếp tục dâng.
Nhiều phụ nữ mang thai, trẻ em, người già ở trong vùng nguy hiểm.
Đã được lực lượng công an cơ sở dùng ghe thuyền đến nhà để sơ tán đến nơi an toàn.
Đơn cử từ 0 giờ 15 tháng 11 đến nay.
Công an phường An Cựu, thành phố Huế đã vượt lũ.
Ứng cứu 19 trường hợp ra khỏi vùng ngập lụt sâu.
Trong đó có 3 trẻ em, 3 người già neo đơn, 2 phụ nữ mang thai.
Và 11 sinh viên ở ngoại tỉnh đang thuê trọ học tại Huế.
Ban chỉ huy công an phường An Cựu cho biết.
Đã phân công 3 tổ ứng trực tại các khu vực thấp trũng.
Để sẵn sàng hỗ trợ di rời sơ tán giúp đỡ người dân.
Không chỉ ở phường An Cựu, từ rạng sáng đến trưa nay.
Rất nhiều người già neo đơn, trẻ em, phụ nữ mang thai.
Đã được công an các xã phường trên toàn tỉnh kịp thời sơ tán đến nơi an toàn.
Trong khi đó, khoảng 8 giờ sáng nay ngày 15 tháng 11.
Công an xã Quảng Công, huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và người dân địa phương đã phát hiện một thi thể trôi giạt vào bờ biển thôn Tân Thành.
Theo thông tin ban đầu, nạn nhân là nữ, khoảng 25 đến 30 tuổi.
Cao khoảng 1,5 mét, da trắng, tóc đen dài, trên mặt có nhiều vết bầm tím.
Thời điểm được phát hiện, nạn nhân chỉ mang một chiếc áo ngực màu trắng xám.
Hiện nạn nhân vẫn chưa có người thân đến nhận dạng.
Thưa quý vị, mưa lũ trong 2 ngày qua khiến cho nhiều địa bàn.
Ở các huyện miền núi của tỉnh Quảng Ngãi bị sạt lở.
Đe dọa đến cuộc sống của người dân.
Thậm chí đã có trường hợp núi lở làm sập nhà dân.
Tỉnh Quảng Ngãi đang chỉ đạo triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn.
Cho người dân nằm trong vùng sạt lở.
hơn mười sáu giờ chiều ngày mười bốn tháng mười một
Một lượng đất đá lớn bất ngờ bị sạt, tràn vào nhà anh Lê Văn Nhật.
Xã Ba Tô, huyện Ba Tơ của tỉnh Quảng Ngãi.
Khiến ngôi nhà bị sập một phần.
Đồ đạc trong nhà bị hư hỏng.
May mắn không có thiệt hại về người.
Do lúc đó gia đình anh không có ai ở nơi sạt lở.
Vợ chồng có chạy qua là xem là thấy có vụ.
Thấy là cái tường nhà phía sau là đã bị sạt lở.
Rất may là vợ chồng đã ngủ nhờ ba mẹ bên cạnh.
Nên là không có ảnh hưởng gì đến.

Công trình công cộng, có công trình vệ sinh, có công trình chuồng heo.

Nhiều khu vực miền núi ở các huyện miền núi như Sơn Hà, Sơn Tây, Minh Long, Ba Tơ.
Đang tập trung cho phương án đảm bảo an toàn cho người dân vùng sạt lở núi.
Xử lý các tuyến giao thông bị ách tắc do sạt lở núi.
Chính quyền địa phương sẽ tập trung kiểm tra, rà soát và kịp thời huy động lực lượng tổ chức sơ tán.
Di rời các hộ dân vùng có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở.
Nhằm đảm bảo an toàn về tính mạng và tài sản cho người dân.
Tiếp tục là theo dõi, là chỉ đạo.
Đặc biệt là với quan điểm của huyện là không để bất cứ một người dân nào mà ảnh hưởng đến cái ảnh hưởng đến tính mạng.
Và không để người dân nào là thiếu đói, không có chỗ ở trong cái thời gian mà lũ lụt.
Và hiện nay thì nó thuận lợi là trên địa bàn huyện là hiện nay là.
Các trường học trên địa bàn các xã đã xây dựng kiên cố và đã tàn hóa.
Thì đây là cái điều kiện mà đưa dân ra đến mà để mà tránh trú cái lụt rất an toàn.
Thứ hai là huyện cũng đã có cái chỉ đạo dự phòng một số cái lương thực, thực phẩm.
Để mà đảm bảo cho người dân trong cái thời gian mà về mà ở tại cái nơi trốn tránh.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi.
Yêu cầu các địa phương tiếp tục theo dõi diễn.
Biến mưa lũ để ứng phó tốt nhất theo phương châm 4 tại chỗ.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra.
Nhất là tại các vùng được xác định có nguy cơ cao của sạt lở núi.
Để đảm bảo an toàn cho tính mạng và tài sản của nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố hai bị can về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng tử.
Thu nộp ngân sách nhà nước.
Qua công tác nghiệp vụ và kết quả giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm.
Ngày 14 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can.
Là Trương Minh Tuấn sinh năm 1964, thường trú tại huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Là tổng giám đốc công ty cổ phần cao su Sơn La.
Và Đỗ Thị Duyên sinh năm 1987, thường trú tại huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Là Phó trưởng phòng tổ chức hành chính lao động tiền lương.
Về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng tử thu nộp ngân sách nhà nước.
Theo cơ quan công an, trong giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2022.
Trương Minh Tuấn đã nhiều lần chỉ đạo Đỗ Thị Duyên mua hóa đơn ghi khống nội dung.
Hành vi nêu trên đã đủ yếu tố cấu thành tội phạm hình sự.
Các quyết định khởi tố và lệnh bắt khám xét được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La phê chuẩn.
Quá trình bắt giữ, khám xét được đảm bảo đúng pháp luật.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết.
Bệnh viện vừa tiếp nhận một bệnh nhân 12 tuổi trú tại huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk.
Trong tình trạng trúng đạn tự chế vào đầu.
Các bác sĩ đang tích cực điều trị cho cháu bé.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 13 tháng 11.
Sau khi tiếp nhận bệnh nhân, các bác sĩ tiến hành mổ cấp cứu.
Và hiện bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch.
Theo mẹ của nạn nhân cho biết, vào chiều ngày 13 tháng 11.
Nạn nhân đi học về qua nhà bạn chơi thì xảy ra sự việc trên.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an vào cuộc xác minh, điều tra làm rõ.
Vâng thưa quý vị, thêm một vụ cướp ngân hàng vừa xảy ra.
Tối ngày hôm qua mùng 4 tháng 11, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Nghi Hương.
Thị xã Cửa Lò, Nghệ An xác nhận thông tin trên.
Trên địa bàn đã vừa xảy ra một vụ cướp ngân hàng.
Thông tin ban đầu, sự việc xảy ra vào khoảng 16 giờ cùng ngày.
Một đối tượng đã xông vào chi nhánh ngân hàng đóng trên địa bàn phường Nghi Hương.
Thị xã Cửa Lò, Nghệ An để cướp.
Tuy nhiên, vụ cướp không thành công.
Hiện cơ quan chức năng đang trích xuất camera để truy bắt đối tượng.
Thưa quý vị và các bạn, giai đoạn này trên khu vực biên giới của tỉnh Quảng Trị.
Vấn đề buôn lậu pháo diễn ra liên tục và có chiều hướng gia tăng.
Chỉ trong một thời gian ngắn thôi, hàng trăm kg pháo đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Các đối tượng vận chuyển pháo bằng nhiều thủ đoạn khác nhau.

Pháo về nội địa tiêu thụ.
Trong đêm tối hay là lúc dạng sáng.
Đây là những thời điểm các đối tượng vận chuyển pháo lậu hoạt động trên khu vực biên giới Quảng Trị.
Rất khó khăn để đấu tranh với các đối tượng vận chuyển pháo lậu.
Hiện nay các đối tượng có những thủ đoạn.
Canh gác các cái chốt, các tổ công tác.
Lợi dụng cái giờ nghỉ của bộ đội.
Thường xuyên lén lút vận chuyển pháo từ bên kia biên giới sang.
Người ta mua pháo nổ về là để trữ.
Để đến giai đoạn Tết người ta bán kiếm lời.
Các đối tượng chủ đầu nậu buôn bán pháo lậu.
Để qua mặt lực lượng chức năng.
Các đối tượng thường thuê phụ nữ, trẻ em vận chuyển pháo.
Khi bị bắt giữ.
Mỗi người đều có một hoàn cảnh khác nhau.
Em có ba mẹ con thôi em đã.
Ở nhà em làm được, chưa làm gì.
Em về nhà em viết xe vâng đủ tiền mà.
Kêu nó đi lên chợ chụp.
Có 300 thì có ba mẹ con em lại lên chợ cho.
Lấy 3 năm cho con ăn thôi.
Em biết em sai rồi.
Em biết em sai rồi.
Từ đầu.
Năm đến nay, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị.
Đã bắt giữ 21 vụ và 24 đối tượng.
Tổng tăng vật thu giữ.
Trên 1.000 kg pháo các loại.
Đặc biệt, liên tiếp trong 2 ngày.
mười tám và mười chín tháng mười
Lực lượng chức năng đã bắt giữ hơn
Kg pháo các loại.
Đơn vị đã tăng cường công tác.
Tuần tra kiểm soát mật phục.
Phối hợp với các đơn vị.
Các đồn biên phòng và lực lượng chức năng.
Để tăng cường hơn nữa.
Trong công tác đấu tranh.
Với loại tội phạm này.
Từ đây cho đến Tết Nguyên đán.
Tình hình buôn lậu pháo sẽ còn nhiều diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi sự vào cuộc đồng bộ.
Từ các ngành chức năng.
Nếu không có những giải pháp tối ưu nhất.
Hệ lụy từ pháo sẽ vẫn còn tiếp diễn.
Gây mất an ninh trật tự trên khu vực biên giới.
Từ việc buôn bán pháo nổ như hiện nay.
Bản tin tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn cho biết.
Hiện nay, một bộ phận không khí lạnh.
Vẫn đang di chuyển xuống phía Nam.
Trong khi đó, miền Trung tiếp tục mưa lớn.
Gây ngập úng ở nhiều địa phương.
Khoảng đêm nay.
ngày mười năm tháng mười một
Bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến phía Tây Bắc Bộ.
Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ.
Gió đông bắc trong đất liền mạnh lên cấp 3.
Vùng ven biển cấp 4 đến cấp 5.
Giật cấp 6, cấp 7.
Ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Trời rét về đêm và sáng.
Trong đợt không khí lạnh này.
Nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Phổ biến từ 14 đến 17 độ.
Riêng khu vực vùng núi Bắc Bộ.
Phổ biến từ 11 đến 14 độ.
Vùng núi cao có nơi dưới 10 độ C.
Vào đêm qua ngày 14 tháng 11.
Ở khu vực Thừa Thiên Huế.
Có mưa rất to và rông.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Từ ngày 15 tháng 11 đến đêm ngày 16 tháng 11.
Ở khu vực từ Nam Nghệ An đến Quảng Trị.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Cơ quan chức năng cảnh báo người dân.
Cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng các diện tích lúa hoa màu.
Tại các khu vực trũng thấp.
Đề phòng mưa với cường độ lớn trong một thời gian ngắn.
Gây ngập úng tại các khu đô thị.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Mưa đá và gió giật mạnh.
Cho đến sáng nay 15 tháng 11.
Tại thành phố Huế, Thừa Thiên Huế.
Nước các sông tiếp tục dâng cao.
Cả trăm tuyến đường trung tâm biến thành sông.
Trước diễn biến của mưa lũ.
Sở Giáo dục và Đào tạo đã có thông báo.
Cho học sinh toàn tỉnh nghỉ học.
Ngày 15 tháng 11 để đảm bảo an toàn.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cho đến 7 giờ ngày hôm nay.
Mực nước sông Hương đang vượt báo động 3.
Mực nước sông Bồ gần mức báo động 3.
Với mực nước như hiện nay.
Thừa Thiên Huế đang xấp xỉ đỉnh lũ.
Vào năm 2022.
Vào trưa nay thì lũ trên các sông.
Tiếp tục lên và sẽ đạt đỉnh.
Tại trung tâm thành phố Huế.
Các huyện như là Phú Lộc, Hương Trà, Hương Thủy.
Có nơi ngập sâu từ 1 cho đến 1,5 mét.
Trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa phận huyện Phú Lộc.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tăng cường điều tiết phương tiện qua các đoạn đường ngập sâu.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân vừa thực hiện.
Vâng, thưa quý vị, hiện tại tôi đang có mặt.
Trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa phận xã Lộc.
huyện phú lộc
Huyện Phú Lộc.
Của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại đây thì nước đập tràn đã dâng cao.
Và băng qua đường quốc lộ.
Khiến cho rất nhiều phương tiện gặp khó khăn trong việc di chuyển.
Ra ngập đường quá nhiều.
Và.
Hàng năm lụt vẫn tràn như vậy hết.
Nhưng mà năm nay đặc biệt là có những năm nay lụt quá lớn.
Là hơn mọi năm.
Bây giờ xe là cho phải đi cầu đường phân cách.
Còn không cầu được không cắt nên là trong.
Là coi như là phía trong này là được.
Lụt nhà lụt.
Hết, lúc nào chứ phải luộc đầu trong cả rồi.
Trên tuyến quốc lộ 1A.
Từ thị trấn Lăng Cô đến trung tâm thành phố Huế.
Có đến 3 điểm đập tràn.
Nước lũ chảy xiết băng qua đường.
Riêng tại huyện Phú Lộc có hai điểm đập tràn.
Mực nước từ 50 đến 60 cm.
Rất nhiều phương tiện xe máy.
Ô tô gầm thấp buộc phải quay đầu.
Nhiều người dân cố băng qua nước.
Chảy xiết cũng rơi vào tình huống.
Nguy hiểm như thế này.
Để đảm bảo an toàn giao thông.
Tránh ùn tắc cục bộ.
Trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc.
Cũng bố trí ba cán bộ chiến sĩ.
Tại mỗi điểm ngập tràn để điều tiết.
Hướng dẫn phương tiện.
Do lưu lượng nước đổ về bất ngờ.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phải cắt cử cán bộ chiến sĩ.
Trực 24/24 tại điểm ngập.
Hỗ trợ người dân trong các tình huống nguy hiểm.
Hiện lực lượng chức năng đang khẩn trương.
Tháo bỏ giải phân cách cứng.
Để giảm bớt lưu lượng nước đổ về.
Chúng tôi là bố trí lực lượng trên toàn tuyến, căn cứ vô từng điểm ngập lụt.
Giao thông và những cái điểm ngập sâu từ 40.
để điều tiết giao thông
Thì.

Loại phương tiện như xe máy.
Và ô tô con dưới 4 chỗ.
Thì có thể là dừng không được đi.
Nhưng mà các loại phương tiện xe khách, xe tải.
Chúng tôi sẽ điều tiết.
Để giải phóng.
Còn khi nào mực nước mà cao nữa.
chúng tôi sẽ phân loại các loại phương tiện
Lý điều tiết giao thông.
Ngoài ra bên cạnh đó thì chúng tôi cũng hỗ trợ cho người dân.
Tình hình mưa lũ còn diễn biến phức tạp.
Dự báo nước sông Hương sẽ đạt trên 4,5 mét.
Vượt báo động 3 là 1 m.
Vượt đỉnh lũ năm 2020.
Ở khu vực đồng bằng trong sáng nay.
Vẫn đang có mưa lớn.
Hồ Thủy điện Bình Điền và hồ thủy lợi Tả Trạch.
Vẫn đang tiếp tục điều tiết nước về hạ du.
Do đó người dân cần kê cao đồ đạc.
Di chuyển đến nơi an toàn.
Khi lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Cần quan sát kỹ các biển cảnh báo.
Ngập lụt, đập tràn.
Tuyệt đối không được băng qua dòng nước chảy xiết.
Để đảm bảo an toàn.